Tổ chức cướp giật trên các tuyến đường vắng người, nhằm vào chủ yếu là phụ nữ. Bọn em rủ nhau đi lượn xong bịt khẩu trang, thấy người ta sơ hở thì lấy. Trước tình hình cướp giật trên địa bàn có những diễn biến phức tạp, ngày 28 tháng 6 năm 2016, Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp lập chuyên án bắt khẩn cấp Vũ Đại Dương, Nguyễn Quang Vinh, Vũ Trọng Công, Lục Huệ Phong, Nguyễn Trọng Thủy và Phạm Văn Mạnh, đều trú tại phường Hà Phong, thành phố Hạ Long về tội cướp giật tài sản.
Khám xét nơi ở khẩn cấp của các đối tượng, thu giữ hai túi xách, 15 điện thoại di động các loại, một laptop, máy tính bảng, hai nhẫn vàng, hai xe máy không gắn biển số.
Cùng với nhiều tang vật khác. Các đối tượng đã khai nhận cướp giật trên 20 vụ. Do các đối tượng là cũng có cái thủ đoạn để đối phó với cơ quan công an, như các đối tượng mà thay đổi cái khung giờ gây án là nhiều khung giờ khác nhau và trên nhiều tuyến đường khác nhau, không cố định ở một cái khung giờ nào và trên một tuyến đường nào cả, và thường là chọn vào những cái thời điểm là vắng người qua.
Nạn nhân bị cướp giật tài sản không lớn nhưng dễ gặp nguy hiểm vì bị các đối tượng làm ngã, bị thương, thậm chí tử vong.
Để đấu tranh và ngăn chặn quyết liệt tình hình cướp giật trên địa bàn, 6 tháng đầu năm, Công an thành phố Hạ Long đã tập trung điều tra, huy động 100% quân số, triệt phá nhóm 6 đối tượng gây ra 20 vụ cướp, triệu tập 13 đối tượng liên quan về hành vi vi phạm, thu giữ được một số tang vật vụ án.
Tuy nhiên, Công an thành phố Hạ Long cũng khuyến cáo người dân cần có tinh thần cảnh giác cao đối với tài sản của mình.
Có một mình mà đi vào lúc vắng rồi đi vào ban đêm vào những cái nơi hẻo lánh thì rất là nguy hiểm, thì chị em nên tránh.
Và khi các cái đối tượng, thậm chí kể cả đi bộ lên về đi qua đường, khi cầm các cái túi xách mà thấy cái người mà người ta nán nán lại gần hoặc là người ta có một cái gì đó nó khác thường thì mình cũng phải bước nhanh lên một cái chỗ nào đó để.
Ghé người đi thì cũng là một cái việc làm để tránh cái nó cướp giật hoặc.
công an thành phố hạ long cũng khuyến cáo đến người dân nếu bị mất tài sản nên đến trình báo lực lượng công an để làm cơ sở đấu tranh với loại tội phạm này đem lại bình yên cho nhân dân
Công an thành phố Hạ Long cũng khuyến cáo đến người dân nếu bị mất tài sản nên đến trình báo lực lượng công an để làm cơ sở đấu tranh với loại tội phạm này, đem lại bình yên cho nhân dân.
Tám đối tượng tham gia đánh bài ăn tiền tại khu vực thành phố Sóc Trăng vừa bị cơ quan công an thành phố bắt quả tang cùng nhiều tang vật.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 6 bộ bài tây, 18 điện thoại di động, số tiền là 105 triệu đồng.
Qua làm việc ban đầu, được biết trong 18 đối tượng tham gia đánh bài, có một đối tượng ở các tỉnh lân cận và thành phố Hồ Chí Minh, còn lại đều trú tại thành phố Sóc Trăng.
Cơ quan điều tra Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt được đối tượng Nguyễn Văn Hà, 48 tuổi, biệt danh là Hà Đen, quê tại Nghệ An, là kẻ cầm đầu các nhóm khai thác rừng trái phép tại khu vực Thủy điện Đồng Nai 5.
Hà Đen bị bắt khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đồng Nai.
Vào đầu tháng 7 vừa qua, sau thời gian mật phục theo dõi, lực lượng chức năng đã bất ngờ kiểm tra hiện trường khai thác gỗ trái phép tại khu vực Thủy điện Đồng Nai 5.
Xã Lộc Bắc, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Tại đây, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an, Công an tỉnh Lâm Đồng, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Chi cục Kiểm lâm tỉnh đã phát hiện hơn 170 hộp gỗ với đủ chủng loại bằng lăng, dầu gió, sao.
Có đường kính từ 25 đến 35 cm, dài từ 2 đến 4 m, không có dấu búa kiểm lâm và giấy tờ hợp pháp.
Vào ngày 12 tháng 7, Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng do Nguyễn Văn Hà cầm đầu.
Liên quan đến vụ án ngày 20 tháng 7, cơ quan công an tỉnh cũng đã khởi tố 11 bị can để điều tra bắt tạm giam 10 bị can.
Riêng Hà Đen, 48 tuổi, quê tại Nghệ An, hiện ngụ tại thôn 9 xã Đạm Ri, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã bỏ trốn.
Liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này, ông Lê Văn Chuyên, hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm và ông Phạm Bá Niên, hạt phó hạt kiểm lâm huyện Bảo Lâm đã bị cách chức.
Điều chuyển đến nhận công tác tại văn phòng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng để chờ xử lý theo quy định của pháp luật.
Một cơ sở chuyên sản xuất khăn giấy giả vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước triệt xóa.
Tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Hồng Hoa ở số nhà 06 đường Lý Tử Tấn, thành phố Quy Nhơn do bà Hồ Thị Hồng Hoa làm chủ.
Lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện tại hiện trường có đầy đủ dây chuyền máy móc, hàng tấn nguyên liệu là giấy cuộn do Trung Quốc sản xuất.
Cùng với hương liệu dùng để làm giả nhiều loại nhãn hàng khăn ướt đang thịnh hành trên thị trường.
Theo cơ quan chức năng, số khăn ướt giả do công ty này sản xuất đã được cung cấp tại các chợ hàng quán trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và các chợ đầu mối ở tỉnh Bình Định. Hiện vụ việc đang tiếp tục được làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc là một trong những mối nguy của xã hội.
Nhất là mặt hàng hóa mỹ phẩm, thực phẩm tiêu dùng.
Với lợi thế về giá cả và bằng nhiều con đường, nhiều thủ đoạn qua mặt các cơ quan chức năng.
Các mặt hàng này đang được tuồn ra thị trường và là mối hiểm họa đối với người tiêu dùng.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh mỹ phẩm trên địa bàn thành phố Pleiku, lực lượng chức năng đã thu giữ trên 559 loại mỹ phẩm.
Bao gồm son, phấn, kem dưỡng da, kem massage, nước hoa. Tất cả các sản phẩm đều là hàng nhập khẩu nhưng không có tem nhãn phụ.
Các cơ sở này cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc sản phẩm.
Vì hám lợi, người bán bất chấp nguy hại đến sức khỏe đối với người tiêu.
Một chai rượu ngoại giả. Từ vỏ chai, màu rượu, tem nhãn và cả đến tên công ty phân phối cũng được in đầy đủ thông tin.
Nhưng những chai rượu này lại được sản xuất tại một phòng ngủ vô cùng nhếch nhác.
Và đây chỉ là một trong số ít món nghề làm hàng giả mà cơ quan chức năng phát hiện.
Điều này không chỉ khiến người tiêu dùng hoang mang, lo lắng, nhà sản xuất bị thua lỗ.
Mà ngay cả các nhà quản lý, cơ quan chức năng cũng đau đầu bởi hàng nhái, hàng giả.
Ngày càng được sản xuất tinh vi, rất khó phát hiện.
Bà con khi mua hàng tránh cái tình trạng là.
Mua hàng đối với các cái điểm bán hàng lưu động.
Thứ nhất, cái thứ hai nữa, khi mua hàng thì cũng đến các cơ sở kinh doanh.
Có cửa hàng, cửa hiệu cụ thể, hàng hóa phải có nhãn mác.
Phải có ngày tháng sử dụng và phải có cái địa chỉ tên thương nhân cụ thể của cái sản phẩm đó.
Làm thế nào để triệt tiêu được hàng lậu, hàng giả, hàng nhái?
Đây là câu hỏi khó, đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ, thường xuyên của ngành chức năng.
Nhưng hơn ai hết, mỗi người dân chúng ta.
Hãy là người tiêu dùng thông thái, kiên quyết không mua bán những mặt hàng không rõ nguồn gốc, hàng giả, hàng nhái.

Ở diện vài nơi, ban ngày trời có thể hửng nắng và nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ trở lại, cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ. Đến những ngày đầu tuần tới, trời sẽ chuyển nhiều mây trở lại và xuất hiện mưa rào rải rác.
Cùng nền nhiệt độ giảm nhẹ, thời tiết khá là mát mẻ dễ chịu.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mưa lớn cũng sẽ nhanh chóng giảm ngay từ ngày hôm nay.
Sang đến ngày mai, mưa tạm thời gián đoạn hơn.
Sau đó thì đến khoảng ngày 22, tại đây sẽ xuất hiện trở lại những cơn mưa rào dài rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng tăng hơn, phổ biến trong khoảng từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, vào ngày mai ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Đến ngày 22 và ngày 23, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai, ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Đến ngày 22 và ngày 23, mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
Thậm chí có nơi mưa vừa đến mưa to, cảnh giác với tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, mưa cũng tạm thời giảm hơn trong ngày hôm nay và ngày mai.
Trời có nắng nhiều hơn vào ban ngày, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Sau đó mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn trong ngày và lượng cũng có xu hướng tăng.
Thậm chí sẽ xuất hiện những điểm có mưa vừa đến mưa to.
Người dân khu vực ven biển cần hết sức lưu ý đề phòng với rông sét và gió mạnh. Bản tin 113 online sáng ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.